Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào sáng ngày 28 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết.
Có thêm 97 ca mắc COVID-19 trong nước tại 8 địa phương, thành phố Hồ Chí Minh vẫn chiếm nhiều nhất với 62 ca.
Phú Yên là mười ca, Nghệ An 9 ca, Long An 6 ca, Bắc Ninh 4 ca, Lạng Sơn 2 ca, Quảng Ninh 2 ca, Bắc Giang 2 ca.
Và trong đó 94 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Và đến nay Việt Nam ghi nhận tổng cộng 15.740 bệnh nhân, gần 3,4 triệu mũi vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm chủng.
Có 14 tỉnh đã đi qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Vâng thưa quý vị, trong sáng nay các địa phương Đắk Lắk, Quảng Ngãi, Hà Tĩnh.
Đều ghi nhận thêm các ca nhiễm mới covid mười chín.
Tại Đắk Lắk vừa ghi nhận thêm một thanh niên trở về từ thành phố Hồ Chí Minh dương tính với SARS-CoV-2.
Theo điều tra dịch tễ, ca bệnh này 19 tuổi, trú tại Buôn Dre Nga, xã Đắc Liêng, huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc, làm công nhân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 26 tháng 6, trường hợp này đi xe khách Khang Phát từ huyện Bình Chánh, tp Hcm về huyện Lắc rồi về nhà, chỉ tiếp xúc với bố mẹ và em trai.
Hiện ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã đưa các trường hợp là F1 đi cách ly tập trung, lấy mẫu xét nghiệm cho hàng chục người tiếp xúc gần và đi cùng xe để phòng chống dịch.
Theo kết quả xét nghiệm sáng nay từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Tĩnh, tại xã Thạch Long, huyện Thạch Hà vừa ghi nhận một trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện chính quyền và ngành chức năng đã lập 4 chốt phong tỏa hai thôn Đông Hà 1 và Đông Hà 2 thuộc huyện Thạch Hà, gồm 628 hộ, gần 3.000 người.
Bước đầu điều tra truy vết hơn 20 người liên quan cách ly lấy mẫu theo quy định.
Lãnh đạo Sở Y tế Quảng Ngãi xác nhận trong sáng ngày 28 tháng 6, địa phương này ghi nhận thêm 19 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 ở phường Phổ Thạnh và xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ.
Tất cả được phát hiện qua test nhanh kháng nguyên trong cộng đồng, sau đó xét nghiệm PCR tại CDC Quảng Ngãi và xét nghiệm khẳng định tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Tỉnh Bắc Giang hiện còn hơn 14 người đang thực hiện cách ly y tế tập trung với số lượng F1 lớn chủ yếu là công nhân lao động tại các khu công nghiệp.
Vì vậy, ngoài đưa số lao động giãn cách về địa phương, nơi cư trú, một số địa phương đã áp dụng thực hiện cách ly y tế ngay tại khu nhà trọ có đủ điều kiện theo quy định phòng dịch.
Mô hình nhà trọ an toàn đã cho thấy hiệu quả trong việc ngăn ngừa sự lây nhiễm dịch bệnh covid.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau của phóng viên thời sự.
Nhà trọ này có 32 phòng ở.

Cách ly y tế cho 51 đối tượng F1 là công nhân tại một doanh nghiệp trong khu công nghiệp trên địa bàn huyện Việt Yên.
Được xây dựng khép kín, bố trí hai người một phòng, đảm bảo nhà vệ sinh riêng nên công tác quản lý thực hiện cách ly y tế tại đây rất thuận lợi.
Hàng ngày thì chúng tôi tổ chức phun khử khuẩn hai lần, sáng và chiều.
Ngoài ra vào những trường hợp đặc biệt, ví dụ như khi thu gom rác hay là khi tập trung.
Thì chúng tôi đều tổ chức phun khử khuẩn các khu vực.
Quản lý chặt chẽ từ trong mỗi phòng ở, hạn chế thấp nhất việc tiếp xúc với bên ngoài.
Nên đã hạn chế tối đa việc lây nhiễm chéo trong quá trình thực hiện cách ly y tế tại các khu nhà trọ.
Việc mà cách ly đối với các cái F1 là trên địa bàn rất khó khăn.
Chính từ đó chúng tôi đã trưng tập một số nhà trọ trên địa bàn để là nơi cách ly đối với các ca F1.
Quá trình cách ly đối với công nhân thì thấy.
Nó có một cái rất hiệu quả, đó là các phòng trọ của các khu nhà trọ đảm bảo tốt được cái điều kiện cách ly.
Tránh được cái sự lây chéo. Trong khi đó thì các phòng trọ thì đảm bảo được cái cơ sở vật chất.
ngoài bố trí số f một cùng cách ly theo đơn vị sản xuất doanh nghiệp lực lượng chức năng và chính quyền địa phương
Đơn vị sản xuất, doanh nghiệp, lực lượng chức năng và chính quyền địa phương đã tăng cường thực hiện các biện pháp làm sạch các khu nhà trọ.
Hồng Thái chúng tôi thì thành lập 3 cái tổ phun khử khuẩn.
Đó là một cái tổ đi phun hết các cái.
Nhà trọ, nhà nghỉ trên địa bàn toàn xã.
Và còn hai cái tổ thì đi phiên cơ động trên địa bàn toàn dân, trên địa bàn toàn xã.
Tính đến hôm nay là đến ngày thứ 4 rồi.
Chúng tôi tổ chức triển khai phun liên tục trong 4 ngày.
Thì đảm bảo được công tác phun khử khuẩn ở trên địa bàn nhà trọ và toàn dân đối với xã.
Số công nhân này cùng làm tại tổ sản xuất của một công ty có trường hợp f.
Đã hoàn thành cách ly 21 ngày theo quy định tại khu nhà trọ.
Kết quả thực hiện cách ly y tế tại nhà trọ cho thấy.
Đảm bảo các điều kiện về nơi ở khép kín, đảm bảo môi trường, đảm bảo yếu tố dịch tễ.
Như cùng đơn vị, doanh nghiệp sản xuất sẽ hạn chế tình trạng lây nhiễm dịch bệnh.
Ngày hôm nay đã được trao giấy quyết định này, chúng tôi rất chi là mừng.
Và trước hết là tôi cảm ơn tất cả các cán bộ xã và chính quyền địa phương ở đây.
Và tất cả các chú bộ đội đến đây và đoàn y tế rất tận tình giúp đỡ chúng tôi.
Từng miếng ăn, giấc ngủ, từng những dụng cụ nhỏ nhất.
Ví dụ thiết yếu hàng ngày thì chúng tôi cảm thấy rất là đầy đủ.
Từ thực tế triển khai công tác phòng chống dịch bệnh tại các nơi có đông công nhân.
Khu công nghiệp, tỉnh Bắc Giang đang tập trung chỉ đạo xây dựng mô hình nhà trọ an toàn.
Số công nhân làm việc tại doanh nghiệp sẽ ở trong các khu nhà trọ tập trung.
Hàng ngày đi làm theo xe đón đến nơi sản xuất.
Quy trình an toàn này sẽ phát huy hiệu quả để đảm bảo các tiêu chí vừa chống dịch vừa sản xuất hiện nay.
Vượt chốt kiểm dịch COVID-19 và sau đó là hành hung cảnh sát giao thông.
Đối tượng Phan Trọng Hậu, 29 tuổi, trú tại tỉnh Tây Ninh, vừa bị công an huyện Đắc Lây, tỉnh Con Tum.
Ra quyết định khởi tố bị can về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 6, Phan Trọng Hậu điều khiển xe mô tô lưu thông theo hướng Quảng Nam Con Tum.
Khi đến chốt kiểm tra phòng chống dịch covid mười chín tại xã Đắc Man, huyện Đắc Lây, tỉnh Con Tum.
Đã không chấp hành hiệu lệnh dừng xe mà điều khiển xe bỏ chạy.
Lúc này tổ cảnh sát giao thông thuộc trạm cảnh sát giao thông Ngọc Hồi đang làm nhiệm vụ gần đó nhận được tin báo.
Nên đã tổ chức chốt chặn, ra hiệu lệnh dừng xe nhưng đối tượng vẫn không chấp hành và tiếp tục bỏ chạy.
Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi khoảng 2 km thì dừng được phương tiện của đối tượng.
Sau đó Hậu không chấp hành mà còn có lời nói thách thức, đồng thời còn dùng chân đạp và đánh hai cán bộ công an gây thương tích. Bản tin xin được tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự. Sáng nay ngày 28 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên phúc thẩm vụ án.
Tòa xét xử phúc thẩm sẽ được diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 28 tháng 6 đến hết ngày 30 tháng 6.
Bản án sơ thẩm xác định trong khoảng thời gian từ năm 2011 đến năm 2016, lợi dụng chức trách được giao.
Ông Trần Bắc Hà, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị BIDV đã chỉ đạo cấp dưới tại BIDV chi nhánh Hà Tĩnh.
Chi nhánh Hà Thành cho công ty Bình Hà và công ty Trung Dũng vay trái quy định.
Gây thất thoát cho BIDV số tiền đặc biệt lớn là một.
Công ty Bình Hà gây thiệt hại 799 tỷ đồng.
Đối với công ty Trung Dũng, trong quá trình cho vay theo hạn mức, do áp lực từ sự chỉ đạo của ông Trần Bắc Hà.
Các bị cáo Ngô Duy Chính, Nguyễn Xuân Giáp, Phạm Hồng Quang, Đặng Thanh Nam đã quyết định giải ngân cho công ty Trung Dũng.
Vay 26 khoản còn dư nợ, trong đó có 20 khoản giải ngân không đáp ứng đúng tỷ lệ tài sản đảm bảo khoản giải ngân cho vay để đảo nợ.
Đối với tất cả 26 khoản vay trên, các bị cáo đã không kiểm soát được tiền bán hàng của.
Doanh nghiệp để thu nợ, không kiểm tra mục đích sử dụng vốn vay của công ty Trung Dũng đối với các khoản giải ngân để mua phôi thép.
Dẫn đến dư nợ lớn gây thiệt hại cho BIDV 865 tỷ đồng.
Với hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề và cá cược bóng đá.
Công an tp Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Đức sinh năm 1992.
Trú tại xã Thạnh Đông, huyện Tân Châu để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra hành chính phòng số 301 của một khách sạn thuộc khu phố 1 phường 4.
thành phố Tây Ninh do Nguyễn Văn Đức thuê tạm trú.
Qua kiểm tra phát hiện Đức có hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề và cá cược bóng đá.
Thu giữ gồm ba điện thoại di động và gần 22 triệu đồng.
Được biết, số tiền mua bán số đề trong ngày 23 tháng 6 là gần 49 triệu đồng.
Và tiền tổ chức cá cược bóng đá trong ngày 24 tháng 6 gần 130 triệu đồng. Lực lượng công an có.
Làm rõ thêm bốn đối tượng cùng tham gia đánh bạc với Đức.
Hiện công an tp Tây Ninh đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Do không có tiền tiêu xài nên Trần Văn Huy nảy sinh ý định tìm tài sản ở các cơ sở thờ tự.
vào sáng nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố tây ninh đã tìm tài sản ở các cơ sở thờ tự để lấy trộm cắp tài sản
Công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam Trần Văn Huy về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào khoảng 20 h ngày 28 tháng 5, Huy đến khu vực Thánh thất Cao Đài, thị trấn Mỹ Luông.
Rồi đột nhập vào bên trong lấy 8 bộ chân đèn bằng đồng mang đi bán cho một điểm thu mua phế liệu được gần 2 triệu đồng.
Tiếp đó Huy tiếp tục đột nhập vào thánh thất lấy trộm hai dĩa trò chân rồng bằng đồng.
Được biết, Trần Văn Huy là đối tượng từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù thì lại tiếp tục phạm tội.
Sau hơn 5 ngày tích cực điều tra truy xét, công an huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi đã bắt được hung thủ gây ra vụ đánh người cướp xe ôm.
Xảy ra tại khu vực tổ dân phố Làng Dầu, thị trấn Di Lăng, huyện Sơn Hà.
Chi tiết sẽ có trong phóng sự ngay sau đây.
Cho đến bây giờ, ông Nguyễn Thanh Dũng, 49 tuổi, ở phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi, hành nghề chạy xe ôm.
Vẫn còn kinh hoàng kể lại vụ cướp.
Trước đó tại khu đầu cầu Trà Khúc 1 ở thành phố Quảng Ngãi, ông Dũng đã thỏa thuận chở một thanh niên lên huyện Sơn Hà với giá 200.000 đồng.
Tuy nhiên một lúc sau, gia đình nhận tin bị cướp.
Theo ông Dũng cho biết, đối tượng dọc đường liên tục thay đổi địa điểm để đưa vào chỗ vắng tại thị trấn Di Lăng, huyện Sơn Hà, sử dụng hung khí đánh đập rồi cướp xe.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào ngày 27 tháng 6, công an.
Huyện Sơn Hà đã bắt giữ đối tượng Đinh Văn Quý, 18 tuổi, cư trú tại thôn Ra Nhua, xã Sơn Tân, huyện Sơn Tây, đang lẩn trốn ở huyện Sơn Tây cùng vật chứng.
Đây là đối tượng có lai lịch phức tạp và thường xuyên hoạt động lưu trú tại địa bàn các tỉnh Tây Nguyên. Công an của các anh chiến sĩ công an Sơn Hòa đã triển khai phá án nhanh. Mình cũng rất cảm ơn các anh chiến sĩ.
Qua vụ việc trên, khuyến cáo người dân làm nghề xe ôm trên đường đi nếu thấy dấu hiệu bất thường thì từ chối.
không tiếp tục trở khách và không tiếp tục trở khách
Không nên đi vào những tuyến đường vắng thời điểm đêm khuya để tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.